Trước những dự báo về tình hình thiên tai trong những ngày tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công văn yêu cầu.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Chủ động triển khai các giải pháp ứng phó với mưa rông, mưa lớn kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực các tỉnh phía Bắc.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết để thông báo hướng dẫn kịp thời.
Thường xuyên cho các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
Sẵn sàng lực lượng tại chỗ để kịp thời hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả nếu có.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động khơi thông dòng chảy.
Tổ chức di rời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với đài truyền hình cấp tỉnh, các cơ quan thông tin truyền thông.
Nhất là tại cơ sở tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn người dân cách nhận biết, kỹ năng ứng phó mưa rông.
Kèm lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và mưa lớn lũ quét, sạt lở đất để giảm thiểu thiệt hại.